Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết là trong ngày 7 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận là 21 ca dương tính mới.
Và đáng chú ý là có nhiều trường hợp từ Bình Dương sang làm xét nghiệm để có giấy xác nhận âm tính.
Nhưng đã được phát hiện nhiễm Covid-19. Ngoài ra thì tỉnh cũng đã có ca tử vong đầu tiên do Covid-19.
Cụ thể, 5 trường hợp là người từ Bình Dương qua làm xét nghiệm test nhanh tại Bệnh viện Đại học Y Dược Sinh Mát.
Năm trường hợp này không liên quan cộng đồng tại Đồng Nai và Đồng Nai đã tiếp nhận điều trị.
Bên cạnh đó có thêm hai trường hợp liên quan đến chợ đầu mối Bình Điền, tp hcm.
Tổng số ca liên quan đến chợ Bình Điền đến hôm nay là 3 ca, đồng thời tiếp tục phát hiện 14 ca dương tính.
Liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn, trong đó 1 ca tại phường Tân Biên, còn 13 ca tại huyện Thống Nhất.
Gồm 1 ca trong khu vực phong tỏa, 13 ca là F1 đang cách ly tại khu vực cách ly Đại học miền Đông.
Tổng số ca dương tính trong đợt dịch thứ tư tại Đồng Nai đến sáng nay là 110 ca.
Trong đó liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn là 89 ca.
Ngoài ra, Đồng Nai cũng có ca tử vong đầu tiên do Covid-19 là một phụ nữ sinh năm 1973.
Ngụ ở huyện Thống Nhất, bệnh nhân có bệnh lý nền đái tháo đường, tăng huyết áp.
Là trường hợp buôn bán tại chợ đầu mối Hóc Môn đi cách ly tập trung ngày 29 tháng 6 tại trường Đại học miền Đông.